Ngày 24 tháng 8 tại thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang đã diễn ra lễ phát động chương trình Học sinh nói không với đồ uống có cồn.
Đây là một hoạt động ý nghĩa dành cho các em học sinh trung học phổ thông trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Đã có hơn 1.000 em tham gia ký cam kết của chương trình.
Lễ phát động được tổ chức với mục tiêu tăng cường công tác tuyên truyền.
Từ đó nâng cao nhận thức và tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về ý thức của học sinh trung học phổ thông.
Trong việc chấp hành nghiêm túc các quy định của pháp luật rượu bia nói chung, về nồng độ cồn nói riêng.
Giúp học sinh có thêm kiến thức, kỹ năng về phòng chống tác hại của việc lạm dụng đồ uống có cồn ở tuổi vị thành niên.
Thông qua lễ phát động, học sinh và các cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên trong nhà trường.
Các cơ sở giáo dục được trang bị thêm kiến thức pháp luật về an toàn giao thông, pháp luật về nồng độ cồn.
Đối với học sinh tuyệt đối không được sử dụng rượu bia, có ý thức nhắc nhở cộng đồng không sử dụng rượu bia khi chưa đủ 18 tuổi.
Đối với cán bộ, giáo viên, nhân viên đã uống rượu bia không lái xe, tuyệt đối không sử dụng rượu bia trong trường học, trong giờ hành chính.